Ngày 25 tháng 3, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình tổ chức thăm hỏi động viên gia đình ngư dân bị nạn.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan liên quan để làm rõ vụ tàu cá của ông Nguyễn Văn Hòa ở xã Quảng Phú.
Huyện Quảng Trạch bị tàu lạ đâm chìm và bỏ mặc 6 nạn nhân trôi nổi trên biển.
Theo đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thăm hỏi động viên, hỗ trợ 3,5 triệu đồng để chia sẻ khó khăn với gia đình người bị nạn.
Đồng thời đồn biên phòng Ròn đang phối hợp với gia đình chủ tàu xác minh làm rõ sự việc.
Báo cáo cơ quan chức năng để truy tìm tung tích chiếc tàu hàng gây ra vụ tai nạn trên.
Trước đó lúc 17 h ngày 20 tháng 3, tàu cá QB 3969 TS công suất 70 CV do ông Nguyễn Văn Hòa.
Sinh năm 1990, quê ở thôn Hải Đông, xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 5 thuyền viên đang đánh bắt thủy sản ở tọa độ 18 độ 05 phút.
Bắc, 108 độ 10 phút kinh độ Đông, thì bất ngờ bị một chiếc tàu hàng chưa rõ của nước nào đâm chìm rồi bỏ chạy.
Toàn bộ thuyền viên rơi xuống biển nhưng rất may được các tàu cá Quảng Bình ở gần đó kịp thời cứu nạn và đưa về đất liền an toàn.